Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội cho biết đã bắt giữ đối tượng là Triệu Kim Tân, sinh năm 1987, trú quận Nam Từ Liêm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau khi nhận được đơn trình báo của một số nạn nhân, Công an quận Bắc Từ Liêm đã tiến hành điều tra và phát hiện đối tượng Tân đã thực hiện nhiều vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để thực hiện hành vi phạm tội, qua chuyên mục tìm bạn trên sóng phát thanh VOV Giao thông, Tân lấy số điện thoại của các nạn nhân để làm quen rồi hẹn gặp mặt tại Hà Nội.
Sau đó bằng nhiều chiêu trò lừa đảo khác nhau, Y đã chiếm đoạt tài sản của hàng chục nạn nhân. Tài sản trong vụ án gồm xe máy, máy tính xách tay, tiền mặt, điện thoại và đồ dùng cá nhân.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm một đối tượng là Nguyễn Đức Trọng, trú tại Hà Giang. Trọng là đối tượng đã tiêu thụ hai chiếc xe máy do Triệu Kim Tân lừa đảo.